Thưa quý vị, vào sáng ngày hôm nay 29 tháng 8, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Trưởng Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 đã chủ trì hội nghị trực tuyến của Ban chỉ đạo.
Với 20 tỉnh thành phố đang thực hiện giãn cách xã hội.
Hội nghị kết nối với 20 tỉnh thành phố và 1.060 huyện thị xã đang thực hiện giãn cách xã hội.
Và giãn cách xã hội tăng cường.
Hội nghị đã nghe báo cáo về diễn biến và tình hình dịch bệnh tại các địa phương.
Đặc biệt là các địa bàn mà dịch bệnh đang diễn biến phức tạp.
Kết luận phiên họp, Thủ tướng Phạm Minh Chính nhấn mạnh.
Mục tiêu cao nhất hiện nay là ngăn chặn, đẩy lùi dịch bệnh sớm, nhanh, hiệu quả.
Theo tinh thần của nghị quyết 86 của Chính phủ.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu đã thực hiện giãn cách xã hội để chống lây lan.
Thì phải thật nghiêm, thật chặt và phải giám sát hiệu quả, chặt chẽ.
Trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội phải xét nghiệm thần tốc.
Tiêm vaccine một cách khoa học, an toàn, hiệu quả.
Chú ý tiêm cho một số đối tượng theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Thủ tướng Phạm Minh Chính một lần nữa nhấn mạnh, vaccine tốt nhất là vaccine được tiêm sớm nhất.
Đồng thời khi giãn cách phải thực hiện thu dung và điều trị tích cực để giảm các ca bệnh nặng.
Giảm tử vong, tiếp cận y tế từ sớm, từ xa, từ cơ sở, cách ly nhanh.
Điều trị tích cực ngay tại cơ sở, không để quá tải tuyến trên.
Kết hợp y học cổ truyền và y học hiện đại trong điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Thủ tướng nhấn mạnh phương châm là lấy xã, phường, thị trấn, nhà máy, xí nghiệp làm pháo đài.
Mỗi người dân là chiến sĩ, là trung tâm phục vụ, là chủ thể phòng chống dịch.
Các địa phương, xã, phường phải bảo đảm an sinh xã hội, không để thiếu ăn, thiếu mặc.
Với những người khó khăn, người lang thang cơ nhỡ, người yếu thế.
Bảo đảm an ninh trật tự, an toàn xã hội, an dân trong thời gian giãn cách.
Sáng nay, Bộ Y tế cho biết Việt Nam đến nay đã có.
Bệnh nhân COVID-19 được chữa khỏi.
Trong số 62 tỉnh thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước.
Bao gồm Quảng Ninh, Bắc Cạn, Tuyên Quang, Lai Châu, Hòa Bình, Yên Bái, Hà Giang, Con Tum.
Trong 24 giờ qua đã thực hiện gần 625.000 xét nghiệm cho hơn 700.000 lượt người.
Số lượng xét nghiệm từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 cho đến nay đã thực hiện hơn 12 triệu mẫu.
Cho hơn 31 triệu lượt người.
Thông tin cập nhật về tình hình dịch bệnh COVID-19 tại Hà Nội.
Vào trưa ngày hôm nay, Sở Y tế Hà Nội thông báo từ 6 giờ cho đến 12 giờ.
Thành phố ghi nhận thêm 51 ca mắc mới COVID-19, trong đó một ca tại cộng đồng và 50 ca đã được cách ly.
Các ca mắc mới phân bố theo quận huyện là Thanh Xuân 29 ca, Đống Đa 7 ca, Ba Đình 5, Hà Đông 3, Đông Anh Hoàn Kiếm đều 2 ca.
Thanh Trì, Hoàng Mai, Hai Bà Trưng đều một ca.
Tại Bình Định vào sáng ngày hôm nay, Ủy ban nhân dân thành phố Quy Nhơn ra quyết định áp dụng biện pháp phong tỏa tạm thời 4 địa phương.
Bao gồm xã Phước Mỹ, các phường Bùi Thị Xuân, Trần Quang Diệu, Hải Cảng, thành phố Quy Nhơn.
Thời gian phong tỏa từ 0 giờ ngày 30 tháng 8 trong vòng 48 giờ nhằm thực hiện các biện pháp khẩn cấp phòng chống dịch.
Theo quy định của luật phòng chống bệnh truyền nhiễm.
Ủy ban nhân dân các phường xã có nhiệm vụ phối hợp với các đơn vị liên quan.
Triển khai phương án phong tỏa tạm thời trên địa bàn, đảm bảo khoanh vùng, khống chế, kiểm soát kịp thời dịch bệnh.
Hạn chế thấp nhất tình trạng lây lan cộng đồng, đồng thời thông báo cho người dân địa phương biết thời gian phong tỏa.
Để chủ động triển khai việc tổ chức lao động sản xuất và sinh hoạt cho phù hợp trong thời gian thực hiện phong tỏa. Thưa quý vị.
Qua phân tích số liệu từ các đợt xét nghiệm, tại Đà Nẵng có đến 2/3 số ca nhiễm COVID-19.
Ở các khu vực dân cư nằm sâu trong kiệt hẻm và con số này tiếp tục gia tăng mà nguyên nhân xuất phát.
Từ chính tâm lý chủ quan và sự thiếu ý thức của bộ phận dân cư. Nếu không kiểm soát triệt để thì mọi nỗ lực.
Của thành phố thời gian vừa qua sẽ đổ sông đổ biển. Những biện pháp mạnh được áp dụng và đang nỗ lực.
Khống chế, khóa chặt ổ dịch tại đây.
Nhiều gia đình có 9 đến 10 người cùng mắc Covid-19, ít thì 4 5 người. Đây là thực tế đang diễn ra.
Tại các kiệt hẻm đã được phong tỏa dọc theo trục đường Trần Cao Vân, phường Tam Thuận, quận Thanh Khê.
Đặc điểm chung của khu dân cư là nhà cửa san sát nhau, không có tường rào, mở cửa chính là đến kiệt.
Hẻm. Mặc dù đã chốt cứng bên ngoài nhưng bên trong khi không có mặt lực lượng chức năng.
Người dân lại ra khỏi nhà.
Khu dân cư tôi thì mật độ dân số và những kiệt hẻm đông và nhiều lúc trời nắng nóng. Thì.
Người ta sẽ ra ngồi trước cửa nhà họ, tôi cũng sẽ đi vận động người ta xích vô một tí.
Để tránh tình trạng đi qua đi lại.
Để tránh cái tình trạng này, trong một khu cách ly là gồm hai cái camera là có cái biên độ phủ hết cái khu cách ly đó.
Và khi ở trung tâm và phát hiện đến trường hợp nào mà vi phạm, chúng tôi sẽ liên lạc đến cán bộ trực.
Chốt có cái biện pháp là chấn chỉnh xử lý ngay tại chỗ hoặc trường hợp mà phức tạp cần cái lực lượng.
Tăng cường thì chúng tôi sẽ cử lực lượng đến để mà đưa cái người vi phạm đó về cái nơi an toàn.
Để mà lập hồ sơ xử lý theo quy định. Ngoài giải pháp lắp đặt thêm hệ thống camera giám sát.
Cảnh sát khu vực còn trực tiếp vào sâu bên trong để tuyên truyền, nhắc nhở và xử phạt nếu tái diễn.
Tình trạng nêu trên. Nếu các địa phương không nỗ lực kiểm soát để các ca F0 tăng mạnh thì đây sẽ.
Là nguy cơ dẫn đến tình trạng mất kiểm soát trong công tác điều trị, bởi hiện nay thành phố đang.
Điều trị con số F0 lên đến hơn 2.000. Nếu như chúng ta không kiềm chế.
Không giữ được cái tốc độ gia tăng của các cái ca F0 thì chúng ta sẽ mất kiểm soát về khả.
Năng điều trị. Mà các đồng chí biết là khi chúng ta mất kiểm soát về khả năng điều trị thì nó gây ra.
Các cái khủng hoảng. Bởi vì công chí biết rất rõ rồi, nếu chúng ta điều trị tập trung thì các điều trị các cái điều.
Kiện về mặt y tế sẽ tốt hơn. Chứ còn nếu mà chúng ta để cho các F0 ở nhà thì cái sự phức tạp rồi.
Khả năng kiểm soát về lây lan là có thể khẳng định là chúng ta rất là khó kiểm soát. Đà Nẵng sẽ mãi mãi.
Đuổi theo dịch bệnh, nếu không siết chặt, thực hiện quyết liệt các biện pháp yêu cầu người dân ở yên.
Trong nhà tại các kiệt hẻm. Đây là một nhiệm vụ rất quan trọng được ban chỉ đạo thành phố quán triệt đến.
Từng địa phương, chính quyền thành phố cũng bắt đầu triển khai flycam để giám sát việc thực hiện của.
Người dân và xử lý nếu phát hiện vi phạm. Tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự. Văn phòng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk vừa khởi tố bắt tạm giam đối tượng Trần Văn Hải.
Về hành vi giết người. Kết quả điều tra cho thấy trước đó Hải đã tổ chức uống rượu tại nhà mình tại xã Cư.
Dê Nông, huyện Cư Ga, tỉnh Đắk Lắk. Trong số người đến nhậu có Bùi Đình Thuận ở cùng thôn với.
Hải. Trong lúc ngồi nhậu, giữa Hải và Thuận xảy ra mâu thuẫn và thách thức đánh nhau. Lúc này Thuận.
Đứng dậy đi vào bếp thì Hải nghĩ rằng Thuận đi tìm hung khí để đánh mình nên Hải chạy lại gần kệ bếp.
Lấy một con dao Thái Lan cầm trên tay. Thấy Hải cầm dao thì Thuận đã xông đến đánh vào mặt Hải và.
Hải đã dùng dao đâm một nhát vào ngực trái của Thuận, sau đó Thuận được đưa đi cấp cứu nhưng đã tử vong.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Hưng Yên phối hợp với một số phòng nghiệp vụ.
Bắt quả tang ba đối tượng có hành vi mua bán trái phép hơn 2 kg ma túy. Vụ việc xảy ra tại khu vực.
Cầu Hưng Hà thuộc thôn Minh Khai, xã Tân Hưng, thành phố Hưng Yên vào chiều ngày 27 tháng 8.
Các đối tượng gồm Nguyễn Văn Hùng chú tỉnh Hải Dương, Trịnh Văn Hải chú tỉnh Hưng Yên và.
Nguyễn Trường Long, chú tỉnh Hải Dương. Cả ba đối tượng đi trên xe ô tô màu đen biển kiểm soát.
89A 20152. Đến địa điểm trên thì bị bắt quả tang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy. Khám.
Xét tại chỗ, lực lượng công an thu giữ hơn 1 kg methamphetamine và gần 1 kg ketamine.
Viên nén ma túy tổng hợp. Đây là chuyên án mua bán trái phép chất ma túy lớn nhất trên.
Địa bàn tỉnh Hưng Yên từ đầu năm đến nay. Để kịp thời động viên khen thưởng các đơn vị có.
Thành tích xuất sắc tham gia triệt phá chuyên án, vào chiều ngày hôm qua, Ủy ban nhân dân tỉnh Hưng Yên đã.
Thưởng nóng cho các tập thể có thành tích xuất sắc trong đấu tranh triệt phá chuyên án 50 triệu đồng.
Trong khi đó, thành phố Hà Nội vẫn đang tiếp tục xét nghiệm diện rộng.
Bằng phương pháp real-time PCR từ nay cho đến ngày 4 tháng 9 và căn cứ kết quả đợt cao điểm xét.
Nghiệm này, lãnh đạo thành phố sẽ quyết định có tiếp tục giãn cách xã hội toàn thành phố nữa hay không.
Số mẫu xét nghiệm dự kiến là 200.000 mẫu, chia làm hai giai đoạn. Giai đoạn 1 triển khai lấy 8.
Mẫu xét nghiệm thực hiện từ ngày 27 tháng 8 đến ngày 30 tháng 8 năm 2021. Giai đoạn 2 dự kiến triển.
Khai lấy 120 mẫu xét nghiệm từ ngày 31 tháng 8 đến ngày 4 tháng 9.
Vào tối ngày hôm qua 28 tháng 8, Ủy ban nhân dân quận Ba Đình, Hà Nội cho biết kết quả xét nghiệm cho 214 trên 200.
Trường hợp liên quan đến chợ Ngọc Hà tại Đội Cấn đều âm tính lần một với SARS-CoV-2. Trong chiều ngày hôm.
Qua, Ủy ban nhân dân quận tiếp tục cho lấy xét nghiệm ở diện rộng để tìm F liên quan đến chợ Ngọc Hà.
Quận Ba Đình đã yêu cầu xét nghiệm cho tất cả người dân của phường Điện Biên với khoảng 1.500 người.
Vào cùng ngày, quận Hoàng Mai, Hà Nội đã lấy 8.000 mẫu xét nghiệm tại 18 địa điểm thuộc toàn bộ phường Giáp Bát.
Chủ tịch Ubnd tp Hà Nội Chu Ngọc Anh cũng đã yêu cầu tiếp tục tập trung mọi nguồn lực.
Tranh thủ từng phút từng giờ bằng mọi biện pháp tận dụng tối đa thời gian vàng các ngày giãn.
Cách xã hội để thực hiện xét nghiệm nhằm phát hiện, bóc tách kịp thời các trường hợp F khỏi cộng.
Đồng để thực hiện cách ly, điều trị theo quy định của Bộ Y tế.
Thưa quý vị, quận Hoàng Mai thì hiện vẫn đang được coi là một trong những điểm nóng về dịch.
Covid-19 của thủ đô Hà Nội, đặc biệt khi xuất hiện ổ dịch mới tại trung cư HH4C Linh Đàm và phường Giáp.
Trên địa bàn quận còn có các khu cách ly tập trung, cơ sở thu dung điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Một bệnh viện dã chiến sẽ được đưa vào hoạt động vào đầu tháng 9 tới đây. Và đây là những địa điểm.
Có nguy cơ lây nhiễm cao, yêu cầu nghiêm ngặt về an ninh và phòng chống dịch. Điều này đặt ra cho.
Lực lượng công an ở đây những thách thức không hề nhỏ để làm sao giữ vững an ninh trật tự tại các địa điểm.
Này và khóa chặt các khu vực có nguy cơ cao, dập tắt các điểm dịch, đồng thời đảm bảo an toàn phòng.
Chống dịch cho cán bộ chiến sĩ làm nhiệm vụ. Ngay sau đây sẽ là ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân.
Những bữa cơm vội tại chốt trực như thế này đã dần quen với các chiến sĩ công an ở đây. Bởi từ khi.
Dịch Covid 19 bùng phát, không quản ngày đêm, lực lượng công an đã triển khai tích cực.
Phòng chống dịch bệnh. Bên cạnh việc duy trì công tác đảm bảo an ninh trật tự thường xuyên.
Còn bố trí các tổ xác minh truy vết, các đội lực lượng tuần tra ứng trực tại các chốt kiểm soát.
Và các khu vực liên quan đến bệnh nhân covid mười chín trên địa bàn. Công việc của những chiến sĩ công.
An này không chỉ vất vả thêm gấp bội mà còn đối mặt với nhiều nguy cơ từ dịch bệnh.
Cán bộ chiến sĩ phải chấp hành nghiêm các cái quy định về phòng dịch và thay các cái phương tiện.
Quần áo các thứ mà khi đi chốt về là đều phải đảm bảo là sạch sẽ và diệt khuẩn, đảm bảo không.
Để cho lây lan đến gia đình. Thế còn những trường hợp là nghi hoặc là tiếp xúc gần thì công an phường.
Sẽ bố trí để cho anh em là sẽ cách ly tại đơn vị, không về nhà. 24/24 thực hiện nhiệm vụ.
Đảm bảo an ninh trật tự cũng như là không cho những người không có nhiệm vụ được vào khu cách.
Và không để những trường hợp công dân cách ly F1 tại đây được phép ra ngoài cũng như hướng dẫn.
Người dân đến gửi quà tiếp tế để đảm bảo an toàn phòng chống dịch hiệu quả nhất. Với mục.
Tiêu giữ vững bên trong, bảo vệ bên ngoài. Tại các địa điểm cửa ngõ, địa bàn giáp ranh, Công an quận Hoàng.
Mai cũng triển khai các chốt kiểm soát người và phương tiện để ngăn chặn không cho dịch bệnh xâm.
Nhập vào địa bàn, nhất là ở đây có liên quan tới nhiều bãi tập kết và vận chuyển hàng hóa.
Anh em kiểm soát 300 đến 400 lượt xe phương tiện đi lại, quá trình tiếp xúc nhắc nhở người tham.
Gia giao thông và những người được kiểm soát thì đứng giãn cách cự ly đúng cái khoảng cách để đảm.
Dự kiến đầu tháng 9 tới, Bệnh viện Dã chiến hồi sức tích cực điều trị bệnh nhân.
Covid 19 nặng và nguy kịch với quy mô 500 giường được xây dựng trên địa bàn sẽ đưa vào hoạt động.
Công an quận Hoàng Mai đã chủ động xây dựng kế hoạch đến các phường, đội, tổ công tác để đảm bảo an.
Ninh trật tự và phòng chống dịch bệnh tại đây. Chúng tôi tiếp tục tăng cường lực lượng ở các vùng trọng.
Điểm đặc biệt là khi mà Hoàng Mai chúng tôi được giao thêm trọng trách của thành phố, đó là có một.
Bệnh viện dã chiến tại phường Yên Sở, rồi là một cơ sở điều trị bệnh nhân có triệu chứng nhẹ.
Và không triệu chứng tại phường Hoàng Văn Thụ. Ngoài ra thì chúng tôi tiếp tục nhận thêm nhiệm vụ là.
Hai tòa nhà A5 và A6 của khu Pháp Vân Tứ Hiệp để mà cách ly những người liên quan đến F1 ở đây. Thì.
Chính vì vậy mà cái công tác phòng dịch thì đòi hỏi là cái yêu cầu phải cao hơn và đương nhiên là.
Cái trách nhiệm của chúng tôi cũng sẽ phải nặng nề hơn rất là nhiều. Dịch bệnh vẫn diễn biến phức tạp.
Công việc của những chiến sĩ vừa giữ vững an ninh, vừa đảm bảo an toàn phòng dịch này sẽ còn vất vả.
Và không kém phần hiểm nguy, nhưng lực lượng công an ở đây vẫn quyết tâm cao, huy động sức mạnh toàn dân.
Để đảm bảo an ninh tại các địa điểm phòng chống dịch và giữ vững bình yên tại các vùng xanh.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tháp 10 tỉnh Đồng Tháp đã tạm giữ hình sự đối với Nguyễn.
Thanh Sơn và Trương Văn Nguyên cùng chú tại xã Thanh Mỹ, huyện Tháp 10 để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Vào ngày 26 tháng 8, nhận được tin báo của người dân tại ấp Lợi An, xã Thanh Mỹ có nhóm thanh niên đang tụ tập ăn nhậu.
Vi phạm quy định trong thời gian giãn cách xã hội theo chỉ thị 16.
Tổ công tác phòng chống dịch xã Thanh Mỹ đến kiểm tra bắt quả tăng hai đối tượng là Nguyễn Thanh Sơn và Trương Văn Nguyên.
Các đối tượng này đã bỏ chạy. Lúc này thì Sơn và Nguyên đã lao vào đấm đá đồng chí Mai Văn Diệp.
Đội trưởng đội dân phòng ấp Lợi An.
Liên quan đến vụ việc này, công an xã Thanh Mỹ đã xác minh lập hồ sơ đề nghị xử phạt vi phạm hành chính 4 đối tượng khác.
Với số tiền 60 triệu đồng về hành vi không thực hiện các quyết định áp dụng biện pháp hạn chế tập trung đông người.
Thưa quý vị, đại dịch Covid-19 vẫn còn đang diễn biến hết sức phức tạp trên địa bàn thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Thế nhưng trong thời điểm khó khăn này, khi mà cả thành phố đang đồng lòng, chung tay cùng nhau phòng chống dịch bệnh.
Thì vẫn có những cá nhân vì thiếu hiểu biết hoặc vì ích kỷ mà ngang nhiên không chấp hành các quy định phòng chống dịch.
Thậm chí là chống đối, tấn công mạnh lực lượng chức năng khi được nhắc nhở và yêu cầu.
Đây là hình ảnh tại chốt phong tỏa dịch bệnh COVID-19 đặt ở hẻm xóm xéo, tổ dân phố Hải Phước.
Phường Vĩnh Thọ, thành phố Nha Trang vào tối ngày 3 tháng 8.
Chỉ vì bị cán bộ trực chốt nhắc nhở không được đi ra ngoài hẻm, đối tượng này đã hai lần xô đổ rào chắn.
Đi ra khỏi khu vực phong tỏa rồi dùng dao đuổi đánh cán bộ trực chốt.
Mới đây nhất, vào chiều 23 tháng 8, tại trước cửa một ngôi nhà ở phường Phước Long.
Tổ truy vết dịch covid mười chín trong quá trình thực hiện nhiệm vụ đưa người bị f đi cách ly điều trị.
Đã bị một đối tượng là người nhà của F cầm dựa chửi bới, đe dọa và tấn công.
Trong thời gian qua, trước tình hình dịch bệnh Covid diễn biến phức tạp.
Thành phố Nha Trang đã triển khai đồng loạt các kế hoạch.
Biện pháp thực hiện giãn cách xã hội phòng chống dịch.
Song hành với các biện pháp trên của toàn thành phố.
Tình hình tình trạng chống người thi hành công vụ cũng gia tăng đột biến.
Nhiều đối tượng đã manh động, đã dùng hung khí nguy hiểm tấn công lại lực lượng làm nhiệm vụ phòng chống dịch.
Chỉ tính riêng từ đầu tháng 7 năm 2021 đến nay.
Công an thành phố Nha Trang đã thụ lý 6 vụ việc có dấu hiệu chống người thi hành công vụ.
Đa số các vụ việc này thường là các hành vi không chấp hành các quy định về giãn cách xã hội.
Thông chốt, vượt rào, trốn khỏi khu cách ly, không chấp hành các quyết định đưa đi cách ly y tế tập trung.
Đặc biệt, nhiều đối tượng đã thể hiện rõ thái độ coi thường pháp luật, bộc lộ tính chất nguy hiểm.
Côn đồ và ngày càng manh động, gây lo lắng, phẫn nộ trong quần chúng nhân dân.
Ảnh hưởng không nhỏ tới công tác phòng chống dịch bệnh COVID 19 tại địa phương.
Trước tình hình này, ngoài việc tăng cường thêm quân số bảo đảm an ninh trật tự.
Tại các chốt phong tỏa, các chốt kiểm soát dịch bệnh, công an thành phố Nha Trang còn tăng cường cán bộ chiến sĩ.
Đảm bảo an toàn cho các tổ truy vết dịch tễ, lấy mẫu xét nghiệm tại cộng đồng.
Đồng thời sẽ xử lý nghiêm các hành vi chống người thi hành công vụ đối với cán bộ làm công tác phòng dịch.
Quan điểm của cơ quan điều tra là sẽ phối hợp với các cơ quan tiến hành tố tụng.
Điều tra, làm rõ và xử lý thật nghiêm các vụ chống người thi hành công vụ.
Đảm bảo tính răn đe, giáo dục và phòng ngừa chung.
Về phương hướng trong thời gian tới thì song song với các biện pháp điều tra xử lý thật nghiêm.
Đơn vị sẽ tham mưu cho lãnh đạo chính quyền địa phương, cơ sở để đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Để mọi người dân nắm, hiểu rõ và chấp hành nghiêm các quy định của pháp luật trong công tác phòng chống dịch.
Hiện nay, thành phố Nha Trang đang triển khai các biện pháp phòng chống dịch bệnh COVID-19 ở mức cao nhất.
Một số phường, xã đang có nguy cơ lây nhiễm cao đã bắt đầu thực hiện biện pháp cách ly y tế.
Ngoài sự quyết tâm, cố gắng của chính quyền.
Và các lực lượng chức năng thì ý thức chấp hành của người dân cũng sẽ góp phần đẩy nhanh hiệu quả phòng chống dịch bệnh.
Xin chuyển sang các tin tức an ninh trật tự.
Tại khu vực thôn Na Ma 1, xã Bản Lầu, huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lào Cai đã triệt phá thành công chuyên án.
Bắt giữ hai đối tượng đang có hành vi mua bán trái phép 20 bánh heroin.
Hai đối tượng này là Trang A Cú, chú tại thị xã Sapa, tỉnh Lào Cai.
Và Châu Thị Cha, chú tại xã.
Cốc San, thành phố Lào Cai. Quá trình điều tra xác định Trang A Cú và Châu Thị Cha móc nối với một đầu mối trung gian.
Chuyên mua bán trái phép chất ma túy từ Myanmar vào Điện Biên.
Và đề nghị mua 20 bánh để bán kiếm lời.
Giữa tháng 8 năm 2021, hai đối tượng di chuyển bằng xe khách lên Điện Biên.
Nhận 20 bánh heroin rồi tiếp tục vận chuyển về Lào Cai.
Do đó vào dạng sáng ngày 27 tháng 8, hai đối tượng cho ma túy vào một ba lô.
Giấu vào xe mô tô của Châu Thị Cha.
Rồi cùng nhau di chuyển theo hướng lên xã Pha Long, huyện Mường Khương.
Trang A Cú điều khiển xe mô tô khác đi trước, cách xe của Châu Thị Cha khoảng 500 mét.
Làm nhiệm vụ cảnh giới.
Tuy nhiên khi chúng di chuyển đến khu vực thôn Nama 1, xã Bản Lầu, huyện Mường Khương.
đã bị lực lượng trinh sát phát hiện khống chế bắt giữ cùng với toàn bộ tăng bật

làm nhiệm vụ cảnh giới

làm nhiệm vụ cảnh giới